Thấy hai vợ chồng đuối nước khi lấy bùn gieo mạ, người hàng xóm xuống cứu nhưng bất thành khiến cả ba thiệt mạng.
Vụ việc thương tâm này vừa xảy ra trên địa bàn xã Kiên Thành, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 25 tháng 1, chị Giàng Thị Sa đi lấy bùn tại ao của gia đình để làm mạ khay.
Do mực nước sâu khó lấy bùn, chị Sa đã sang ao nhà ông Sổng A Cớ cạnh đó để thông cống, tuy nhiên đã bị trượt chân xuống ao.
Nhìn thấy vợ ngã xuống ao, anh Sổng A Dũng nhanh chóng xuống cứu nhưng bị đuối sức.
Lúc này cháu của ông Sổng A Cớ ở gần đó nhìn thấy đã về gọi ông nội đến cứu.
Ông Sổng A Cơ tiếp tục xuống cứu vợ chồng anh chị Sổng A Dũng, nhưng do ao nước sâu, bờ ao được đổ bê tông.
Theo hình lòng chảo rất trơn nên ba nạn nhân đều bị đuối nước.
Đến 14 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân.